Vào tối ngày 11 tháng 9, một vụ tai nạn giao thông liên hoàn nghiêm trọng đã xảy ra trên đường DT741, đoạn qua ấp 2, xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, giữa hai xe máy và xe khách, khiến một người chết, một người bị thương nặng.
Khoảng 20 giờ tối cùng ngày, Hoàng Thế Mạnh trú tại tỉnh Bình Phước điều khiển xe máy lưu thông trên đường DT 741 hướng từ tỉnh Bình Dương đi thành phố Đồng Xoài.
Đến ấp 2 xã Tiến Hưng thì bất ngờ va chạm với xe máy do anh Vũ Văn Bắc điều khiển. Cú va chạm mạnh khiến Mạnh và xe máy bị ngã văng ra làn đường ô tô, bị xe khách từ phía sau cán qua người tử vong.
Riêng anh Bắc bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu sau đó.